Liên quan đến công trình trang trại nuôi heo quy mô lớn nằm sát Hồ Trị An không có giấy phép.
Chủ tịch UBND huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định cưỡng chế tháo dỡ các hạng mục của công trình.
Dự án trang trại chăn nuôi có quy mô 2.400 con heo nái sinh sản do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Phan Thị Trâm làm chủ đầu tư.
Khởi công từ tháng 10 năm 2017 nhưng chưa được cấp phép xây dựng.
Ubnd huyện Định Quán đã quyết định xử phạt vi phạm hành chính 40 triệu đồng.
Đồng thời, yêu cầu trong vòng 60 ngày, chủ đầu tư phải làm thủ tục đề nghị cấp phép xây dựng.
Tuy nhiên, mặc dù đã hết thời hạn kể trên, nhưng chủ đầu tư vẫn chưa thực hiện các thủ tục.
Do đó, Ubnd huyện Định Quán đã ban hành quyết định cưỡng chế.